Đến thời điểm hiện tại thì hàng trăm hộ dân xã Đắc Nên, huyện Con Plong, tỉnh Kon Tum vẫn chưa nhận được tiền đền bù đất sản xuất sau hơn 5 năm nhường đất để làm thủy điện Đắc Đrinh.
Nhiều kiến nghị của người dân đã được gửi đến các cấp ngành trong huyện, tỉnh và cả trung ương nhưng vẫn chưa được giải quyết.
Năm 2013, theo vận động của chính quyền địa phương, 36 hộ dân làng Turet, xã Đắc Nên nhường gần 100 hecta đất sản xuất cho thủy điện Đắc Rinh để cấp lại cho người của làng Vương và Xô Luông thực hiện tái định cư thủy điện.
Tuy nhiên đến nay đã hơn 5 năm trôi qua, người dân nơi đây vẫn chưa nhận được tiền đền bù.

Theo báo cáo của Hội đồng Bồi thường và Quản lý Di dân huyện Con Plong, mặc dù thủy điện Đắc Rinh đã đi vào vận hành từ năm 2014, nhưng đến nay vẫn còn nợ hơn 40 tỷ đồng tiền bồi thường đất tái định cư cho dân.